Thôi. Đóng bảo hiểm 22 đến 26 triệu một năm, mà đang khổ như thế thì đóng một lần mấy chục triệu làm cái gì, phí. Ông còn cho rằng hành động mà Trịnh Kim Chi làm với mình là độc ác. Tôi giống như người chết đuối được Trịnh Kim Chi vớt lên, chăm sóc cho sống, nhưng lại đạp cho xuống nước lại, hành động ác quá. Phía nam tài tử còn không ngần ngại cho biết có thể mời công an vào cuộc làm rõ sự việc. Điều này khiến Thương Tín bị ném đá rất nhiều vì cho rằng nam tài tử vô ơn, ăn cháo đá bát. Tuy nhiên, chưa dừng lại, trong buổi live stream mới đây, Thương Tín bất ngờ bày tỏ sự hoài nghi đối với MC Phạm Anh, cho rằng anh có động cơ khi giúp đỡ mình.
Phạm Anh chính là người đã chạy tới chăm lo cho Thương Tín ngay khi hay tin ông bị bệnh phải nhập viện, sau đó lại giúp vợ Thương Tín đi mở tài khoản ngân hàng để nhận tiền từ Mạnh Thường Quân.
Lúc hôn mê bất tỉnh không biết gì hết, MC Phạm Anh mới dẫn vợ tôi đi ngân hàng, làm một cái tài khoản khác mà không hỏi ý tôi luôn. Tôi không biết luôn, sau này tôi mới biết.
Ông tiếp tục đặt nghi vấn, những điều tốt xấu thì sau này mình mới biết, chứ còn bây giờ mình nói như vậy không phải ai dẫn đi làm tài khoản cũng tốt sao? Mình không hồ đồ như vậy, mình phải từ từ tìm hiểu xem động cơ như thế nào.
Trước một loạt những phát ngôn hướng đến những người đã giúp đỡ Thương Tín thời gian vừa qua, dư luận không khỏi nghi hoặc bởi hành động bất thường của Thương Tín cho rằng nam tài tử có thể bị xúi giục.
Trước đó ông Tín chỉ kêu khổ để nhận giúp đỡ chứ tố ai bao giờ.
Rõ ràng có người đứng sau lưng mới thay đổi 180 độ như thế. Ai tư vấn cho Thương Tín rằng hợp đồng bảo hiểm có thể tự làm 30 cái cũng được vậy? Vô lý thế mà cũng nói được, chịu. Một số ý kiến dư luận để lại trên các diễn đàn mạng xã hội.
Không chỉ dư luận mà trước đó, tại thời điểm vừa xảy ra chuyện Thương Tín tố Trịnh Kim Chi nhập nhằng, khi liên hệ với nữ nghệ sĩ, chị bày tỏ bất ngờ vì những phát ngôn của đàn anh nói về mình.
Tôi vẫn không tin được đó là những lời nói từ anh Thương Tín và tôi cũng chưa xác thực từ phía anh.
Xuất phát điểm, tôi chỉ muốn giúp đỡ một người đồng nghiệp khó khăn của mình, nhưng không nghĩ mọi việc lại đi quá xa.
Khi nói về lý do khiến Thương Tín công kích mình, Trịnh Kim Chi phỏng đoán rằng: "Tôi sợ rằng có ai đứng sau giật dây khiến anh ấy như thế, chứ tôi không nghĩ anh là người như vậy. Tôi đang xem xét để biết sự thật vụ việc."
Cùng với đó là người thân cận giữ liên lạc, thường xuyên hỏi thăm Thương Tín. Nhạc sĩ Tô Hiếu cũng cảm thấy khó hiểu về phát ngôn của nam tài tử.
Thậm chí, anh cũng từng tự đặt câu hỏi về việc có hay không người đứng sau xúi giục làm chuyện này.
Được biết ở thời điểm hiện tại, Thương Tín đang được một mạnh thường quân hỗ trợ giúp đỡ về mọi mặt.
Người này cũng từ chối trả lời những câu hỏi về nam tài tử, cho biết ông vẫn ổn.
Phản ứng bất ngờ của MC Phạm Anh và chị Kim Chi khi bị Thương Tín tố nhập nhằng từ thiện.
Khi Thương Tín liên tục có động thái tố cáo Trịnh Kim Chi và MC Phạm Anh đều có chung một phản ứng gây bất ngờ cho khán giả.
đáp lại những màn tố cáo liên tục thương tín đều có một phản ứng gây bất ngờ cho khán giả
Liên tiếp từ phía Thương Tín, cả Trịnh Kim Chi và MC Phạm Anh đều có thái độ rất bình thản.
Thậm chí còn được cho là cư xử quá đẹp với nam diễn viên Biệt động Sài Gòn.
Cụ thể, ngay khi có những thông tin tố mình, chị Kim Chi đã khẳng định cô chỉ lên tiếng khi Thương Tín trực tiếp nói chuyện, đặt nghi vấn với mình.
Khi được hỏi về việc tại sao không liên hệ với Thương Tín để xác nhận vụ việc trên, Trịnh Kim Chi phản hồi cho biết.
Chị chưa xác nhận được thông tin từ phía đàn anh.
Một số mạnh thường quân có nói với tôi rằng đã liên hệ với anh ấy để hỏi nhưng không liên lạc được, số điện thoại không gọi được.
Nữ nghệ sĩ cũng chia sẻ rằng khi biết đàn anh nhiễm COVID-19, chị đã chủ động liên hệ với nghệ sĩ Thương Tín và vợ nhưng đều không nhận được phản hồi.
Thay vì đôi co trình bày, Trịnh Kim Chi âm thầm đăng tải lại toàn bộ quá trình kêu gọi giúp đỡ Thương Tín và các bước giải ngân số tiền cô nhận được.
Nữ nghệ sĩ khẳng định cô cảm thấy buồn với cách cư xử của đàn anh, tuy nhiên cô vẫn mong khán giả ngừng ném đá Thương Tín.
Anh Tín là đồng nghiệp và cũng là đàn anh trong nghề, tôi luôn tôn trọng và muốn giữ hình ảnh cho anh ấy. Mong anh ấy ổn định cuộc sống với gia đình.
Tôi cũng xin mọi người đừng bình luận những câu nặng nề dưới bài viết, tránh làm tổn thương đến người khác.
Thậm chí, ngay cả khi Thương Tín nói sẽ mời chính quyền vào cuộc làm rõ chuyện tiền bạc.
Chị Kim Chi cũng chỉ nhẹ nhàng khẳng định cô sẵn sàng hợp tác với cơ quan chức năng chứ không có một lời nặng nề tới đàn anh.
Trên trang cá nhân, Trịnh Kim Chi thường xuyên cập nhật những thông tin về cuộc sống thường ngày, cho thấy cô vẫn ổn sau những ồn ào không đáng có.
Còn về phía MC Phạm Anh, dù bị Thương Tín coi là có động cơ, nam MC cũng không hề phản ứng lại.
Phạm Anh chỉ nói ngắn gọn rằng bản thân anh không hề muốn lên tiếng về sự việc.
Tôi đã nghiệm thu việc giúp đỡ chú Thương Tín tầm một tuần sau khi chú ấy nhập viện, sau đó tôi không còn liên quan gì đến việc này nữa.
Nếu muốn lên tiếng, tôi đã lên tiếng từ lâu.
Chứ không phải đợi tới khi chú ấy nhắc tới tên tôi.
Tôi nghĩ giờ đây chúng ta nên dành sự quan tâm cho những hoàn cảnh nghệ sĩ khó khăn, cần sự giúp đỡ hơn như chú Mạc Can, cô Hoàng Lan.
Những phát ngôn thời gian gần đây của diễn viên Thương Tín đã vấp phải nhiều ý kiến trái chiều từ cộng đồng mạng.
Về Thương Tín hoài nghi và tố những người đã giúp đỡ mình, đặc biệt là thông qua livestream trên mạng xã hội, là một hành động khiến nhiều người khó hiểu.
Có lẽ nếu hai bên trao đổi trực tiếp thì những lùm xùm không đáng có này đã không đi quá xa.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi video của chúng tôi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.